Thưa quý vị, Thủ tướng vừa ký chỉ thị số 03 CTTG đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Thực hiện nhiệm vụ trọng tâm sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu cán bộ công chức viên chức tuyệt đối không đi lễ hội.
Trong giờ hành chính, không tổ chức du xuân.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Các cơ quan, tổ chức liên quan thực hiện nghiêm kỷ cương hành chính, kỷ luật lao động.
Khẩn trương tập trung giải quyết, xử lý công việc ngay từ ngày làm việc đầu tiên.
Các cơ quan đơn vị không tổ chức du xuân, liên hoan, chúc Tết.
làm ảnh hưởng đến thời gian và hiệu quả làm việc. Tuyệt đối không đi lễ hội trong giờ hành chính.
Không sử dụng xe công đi lễ hội, trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Lãnh đạo các bộ, cơ quan, địa phương không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Với các bộ, ngành, địa phương, Thủ tướng yêu cầu tập trung giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Trong triển khai các dự án trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Đẩy nhanh tiến độ các công trình hạ tầng giao thông quan trọng, trọng điểm quốc gia.
Có tính liên vùng, hạ tầng đô thị lớn, các dự án đường sắt đô thị, hạ tầng văn hóa, xã hội.
Các địa phương được giao làm cơ quan chủ quản các dự án đường bộ cao tốc.
Khẩn trương phối hợp với các bộ ngành liên quan giải quyết rứt điểm các vướng mắc.
Hoàn chỉnh các thủ tục đầu tư xây dựng để khởi công các dự án.